Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV và báo Đại đoàn kết đã trao 60 suất quà Tết cho người nghèo tại xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Đây là sự kiện nằm trong chương trình Quà Tết tặng đồng bào nghèo của BIDV với đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng bị thiên tai do lũ lụt và rét đậm rét hại, công nhân viên chức lao động nghèo, bệnh nhân nghèo, người già neo đơn, trẻ em nghèo không nơi nương tựa.
đây là sự kiện nằm trong chương trình quà tết tặng đồng bào nghèo của bidv với đối tượng ưu tiên là đồng bào vùng sâu vùng bị thiên tai do lũ lụt và rách đậm rách hại